Hãng sản xuất ô tô nổi tiếng của Đức BMW đã thông báo thu hồi hàng nghìn xe chạy bằng động cơ diesel trên toàn thế giới.
Vì những mẫu xe này được cài đặt các chương trình phần mềm đo khí thải không tương thích.
Trong thông báo mới, sau khi tiến hành kiểm tra nội bộ, BMW phát hiện một số mẫu xe đã cài đặt phần mềm không tương thích.
Và sẽ thu hồi khoảng 11.700 sản phẩm trên toàn thế giới.
Đây là các mẫu xe sản xuất từ năm 2012 tới năm.
2017.
Và hiện đã không được sản xuất thêm.
Trước đó, tờ Nhật báo Tấm Gương của Đức cũng đưa tin BMW đã thừa nhận với cơ quan cấp phép phương tiện giao thông rằng.
Một số mẫu xe của hãng cũng được cài đặt những phần mềm đo khí thải, phản ánh không đúng mức khí thải thực tế.
Uy tín của ngành sản xuất ô tô tại Đức bị ảnh hưởng trầm trọng kể từ sau vụ bê bối tham nhũng của hãng Volkswagen.
Công ty mẹ của Audi, thừa nhận lắp đặt các thiết bị gian lận khí thải với 11 triệu chiếc xe trên toàn cầu.
Tuy nhiên, chưa có báo cáo nào cho thấy BMW mắc lỗi vi phạm này.
Liên quan đến căng thẳng ngoại giao giữa Israel và Palestine, người dân Jerusalem đã đồng loạt bày tỏ sự phẫn nộ.
Trước thông tin Mỹ có kế hoạch sớm chuyển đại sứ quán từ Tel Aviv tới Jerusalem trong thời gian sớm hơn dự định.
Một quan chức Mỹ đã tiết lộ rằng nước này có kế hoạch mở đại sứ quán tại Israel ở thành phố Jerusalem vào tháng 5 tới.
Chung với dịp kỷ niệm 70 năm hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Hồi tháng 1, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence cũng thông báo với Quốc hội.
Israel rằng kế hoạch di chuyển đại sứ quán Mỹ sẽ triển khai vào cuối năm 2019.
Việc chuyển Đại sứ quán Mỹ tới Jerusalem vào thời điểm kỷ niệm ngày lễ Nakba cho thấy họ không tôn trọng người dân tham gia sự kiện này.
Đó là sự khiêu khích vì họ đang làm mọi việc để khiêu khích chúng tôi.
Jerusalem là thủ đô vĩnh viễn của Palestine, đó là sự thật và quyết định của Mỹ không mang lại lợi ích cho chúng tôi.
trong một năm hai năm thậm chí chúng tôi sẽ không có lợi ích
Thậm chí 3 năm, họ có thể đuổi chúng tôi ra khỏi đất nước của chúng tôi.
Theo các nguồn tin, Bộ trưởng Tình báo Israel, ông Israel Katz đã lập tức hoan nghênh quyết định của Mỹ.
Tuy nhiên, quyết định này vấp phải sự chỉ trích mạnh mẽ của người dân và chính giới Palestine.
Cho rằng đây là động thái vi phạm rõ ràng luật pháp quốc tế của Washington.
Hủy hoại giải pháp hai nhà nước, là lời tuyên bố chiến tranh chống lại người Palestine, chống lại.
Thế giới Ả Rập và Hồi giáo.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân.